Cục Thuế tp Hcm vừa công khai thông tin danh sách gần 1.160 đơn vị nợ thuế.
Với tổng số tiền thuế, tiền phạt, tiền chậm nộp tính đến thời điểm 30 tháng 8 năm 2019 là hơn 2.760 tỷ đồng.
Theo đó, đứng đầu danh sách là Công ty Cổ phần Đầu tư và Phát triển Sài Gòn SDI.
Với số tiền nợ thuế lên đến 455,5 tỷ đồng.
Ba doanh nghiệp có nợ thuế trên 100 tỷ đồng gồm công ty thương mại sản xuất dịch vụ Đông Mekong 113 tỷ đồng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Lô Hội 105,2 tỷ đồng và Công ty cổ phần thương mại tư vấn đầu tư xây dựng Bách Khoa Việt 100 tỷ đồng.
Ngoài ra còn một số doanh nghiệp có số tiền nợ thuế hơn 50 tỷ đồng như công ty trách nhiệm hữu hạn Bệnh viện Đa khoa Phú Thọ 62,4 tỷ đồng.
Và công ty trách nhiệm hữu hạng đầu tư xây dựng phát triển nhà Hoàng Phúc 51,6 tỷ đồng.
Trong đợt công bố giữa tháng 9 năm 2019, có 1.144 doanh nghiệp nợ thuế với số tiền khoảng 2.171 tỷ đồng.